Nhằm bảo tồn, tôn tạo các di tích gắn với phát triển du lịch để tạo việc làm, nâng cao đời sống nhân dân vùng chiến khu cách mạng.
Tỉnh Tuyên Quang đang thực hiện quy hoạch tổng thể, bảo quản, tu bổ, phục hồi và phát huy giá trị di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào gắn với phát triển du lịch đến năm 2025.
Quy hoạch tổng thể bảo quản, tu bổ, phục hồi và phát huy giá trị di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào gắn với phát triển du lịch đến năm 2025.
Nhằm tạo tính liên thông phục vụ khách tham quan giữa các điểm di tích và cảnh quan sinh thái một cách tổng thể.
Quy mô đất sử dụng lập quy hoạch là 3.100 hectare.
Những nội dung quy hoạch chủ yếu được thực hiện trên cơ sở đánh giá hiện trạng về dân số, dân tộc, lao động, điều kiện về kinh tế, kết cấu hạ tầng.
Tình hình phát triển du lịch, hiện trạng cảnh quan công trình kiến trúc, hiện trạng tổng thể di tích.
Các giải pháp phát triển du lịch được gắn với bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống, lịch sử, phát triển nguồn nhân lực và cơ sở vật chất, tăng cường quảng bá xúc tiến du lịch.
Và bảo vệ tôn tạo nguồn tài nguyên và môi trường du lịch.
Các loại hình du lịch được thực hiện gồm du lịch văn hóa lịch sử, du lịch sinh thái, du lịch tham quan di tích lịch sử cách mạng và kháng chiến, du lịch văn hóa, du lịch tâm linh, du lịch hội nghị, hội thảo.
Sản phẩm du lịch nổi trội ở khu vực này là du lịch tham quan di tích lịch sử cách mạng và kháng chiến.